Trước diễn biến ngày càng phức tạp của đại dịch COVID-19, các đồn biên phòng tuyến biên giới phía Tây của tỉnh Nghệ An đã phối hợp với chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng lập thêm hàng chục chốt trên khu vực biên giới tiếp giáp với nước bạn Lào nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn người xuất nhập cảnh trái phép, kiểm soát người, phương tiện ra vào khu vực biên giới.
Lực lượng chức năng tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ mỗi ngày nhằm nâng cao hiệu quả phòng chống dịch bệnh COVID-19 đang ngày càng diễn biến phức tạp trên toàn cầu.